Tờ The Standard dẫn khuyến cáo của cố vấn chính quyền Hồng Kông kêu gọi tiêm mũi 3 cho người dân đặc khu.
Sau khi kết quả báo cáo cho thấy Omicron làm giảm đến 97% lượng kháng thể ở một người tiêm hai mũi Pfizer, BioNTech.
Kết quả nghiên cứu của Đại học Hồng Kông và Đại học Trung Quốc cho thấy hiệu lực tiêu diệt biến thể Omicron.
Của vaccine Pfizer BioNTech yếu đi gấp 32 lần so với SARS-CoV-2 ban đầu.
Tuy nhiên, vaccine này vẫn có khả năng ngăn chặn nguy cơ tử vong và diễn tiến nặng.
Theo thông tin từ The Standard hôm 13 tháng 12, để rút ra kết luận này, đội ngũ chuyên gia do giáo sư Malik Peiris.
Đại học Hồng Kông dẫn đầu đã tiến hành thu thập mẫu máu của 10 người sau một tháng tiêm mũi hai.
Tức thời điểm hàm lượng kháng thể dự kiến tăng lên mức cao nhất.
Tiếp theo, họ thử mẫu máu với virus ban đầu của SARS-CoV-2 cũng như đối với biến thể Omicron lấy từ ca bệnh đầu tiên ở Hồng Kông.
Kết quả cho thấy hiệu lực vaccine giảm mạnh trước Omicron.
Hai đại học trên cũng đang thực hiện cuộc thử nghiệm đối với vaccine Sinovac và dự kiến sẽ sớm có kết quả.
Các cuộc nghiên cứu trước đó cho thấy hàm lượng kháng thể tiêu diệt virus ở vaccine Sinovac thấp hơn so với vaccine Pfizer BioNTech.
Theo nhóm chuyên gia này.
Trước thông tin trên, tiến sĩ David Hui Su Cheong, cố vấn chính quyền Hồng Kông về dịch COVID-19 cho rằng.
Omicron đẩy hầu như tất cả mọi người vào tình thế phải tiêm mũi ba.
Số liệu của hãng Pfizer ghi nhận hàm lượng kháng thể sau khi tiêm mũi ba cao gấp 25 lần so với hai mũi trên.
Tiến sĩ Hui cho biết trong một báo cáo khác, mũi 3 vaccine Pfizer BioNTech mang đến hiệu lực bảo vệ 75% trước biến thể Omicron.
Bà Sophia Chan Suu Kyi, người đứng đầu cơ quan thực phẩm và y tế Hồng Kông, cho biết rằng.
Các chuyên gia vào ngày 23 tháng 12 sẽ thảo luận về việc tiêm mũi 3 cho các nhóm không ưu tiên và đã tiêm hai mũi Pfizer BioNTech.
Trong khi đó, Tổ chức Y tế Thế giới thông báo biến thể Omicron đã lan đến 63 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Dựa trên dữ liệu sơ bộ, tốc độ lây lan của Omicron dự kiến sẽ bứt phá biến thể.
Delta trên toàn cầu. Theo các nguồn tin, hãng Moderna chuẩn bị công bố kết quả nghiên cứu về hiệu lực.
Của vaccine của hãng này trước biến thể Omicron, tính đến ngày 12 tháng 12, hơn 23 triệu người Mỹ.
Đã được tiêm mũi 3 vaccine Moderna, theo số liệu của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC.
Tổ chức Y tế Thế giới ngày 12 tháng 12 dẫn dữ liệu sơ bộ cho thấy biến chủng Omicron lây lan mạnh hơn.
Biến chủng Delta và làm giảm hiệu quả của vaccine nhưng lại gây triệu chứng ít nghiêm trọng hơn.
biến chủng delta lần đầu tiên được phát hiện là một loại dịch bệnh
Độ vào đầu năm nay, hiện là nguyên nhân dẫn đến phần lớn các ca mắc COVID-19 trên thế giới.
Sau khi Nam Phi phát hiện biến chủng Omicron với số lượng đột biến nhiều chưa từng thấy vào tháng trước.
Hàng loạt quốc gia đã áp đặt lệnh cấm đi lại đối với các nước ở khu vực phía Nam châu Phi.
Cũng như siết chặt các biện pháp hạn chế để kiểm soát mức độ lây lan của dịch bệnh.
Tổ chức Y tế Thế giới cho biết tính đến ngày 9 tháng 12, Omicron đã lây lan đến 63 quốc gia.
Mức độ lây nhiễm nhanh hơn đã được ghi nhận ở Nam Phi và Anh, nơi Delta là chủng virus vượt trội.
Theo WHO, dữ liệu ban đầu cho thấy Omicron làm giảm hiệu quả của vaccine trong việc ngăn ngừa nguy cơ nhiễm bệnh và lây lan.
Với dữ liệu hiện có, dường như Omicron sẽ vượt qua biến thể Delta tại nơi có lây nhiễm trong cộng đồng.
Biến chủng Omicron cho đến nay chủ yếu gây ra các ca bệnh nhẹ hoặc các trường hợp không có triệu chứng.
Nhưng WHO cho biết dữ liệu hiện tại chưa đủ để xác định mức độ nghiêm trọng lâm sàng của biến chủng này.
Omicron là biến chủng mới của virus SARS-CoV-2 được phát hiện lần đầu tiên tại châu Phi hồi tháng trước.
Kết quả giải trình tự gen cho thấy nó chưa tới hơn 50 đột biến, trong đó hơn 30 đột biến gắn trên protein gai.
Cấu trúc có thể tác động đến khả năng lây lan, né miễn dịch của virus.
Tổ chức Y tế Thế giới đã xếp Omicron vào nhóm biến chủng đáng lo ngại.
Nam Phi đã báo cáo trường hợp nhiễm biến chủng Omicron cho Tổ chức Y tế Thế giới vào ngày 24 tháng.
Các nhà sản xuất vaccine Pfizer, BioNTech tuần trước cho biết.
Ba liều vaccine của họ vẫn có hiệu quả chống lại omicron.
Các quốc gia có đủ nguồn cung vaccine như Anh và Pháp đã kêu gọi người dân tiêm mũi thứ ba vaccine để chống lại Omicron.
Các chuyên gia cảnh báo Omicron có thể trở thành biến chủng trội ở Anh vào cuối tháng này.
Ở kịch bản tồi tệ nhất, số ca tử vong do COVID-19 ở Anh có thể tăng 75.000 người trong vòng 5 tháng tới.
Các nhà khoa học gần đây đã phát hiện một phiên bản tàng hình của biến chủng Omicron.
Trong các mẫu xét nghiệm tại Nam Phi, Australia và Canada.
Song cũng có thể đã lây lan rộng hơn mà chưa được phát hiện.
Phiên bản tàng hình có nhiều đột biến giống của Omicron nhưng không có sự thay đổi gen cụ thể.
Cho phép phát hiện virus bằng xét nghiệm PCR, mặc dù vẫn có thể phát hiện bằng giải trình tự gen.
Các nhà khoa học cho rằng còn quá sớm để khẳng định phiên bản mới của Omicron có cơ chế lây lan giống như Omicron.
Nhưng nó có sự khác biệt về mặt cấu trúc gen và do đó có thể có cơ chế hoạt động khác.
Một số chuyên gia y tế cho rằng Omicron dễ lây lan hơn nhưng có thể không nghiêm.
Trọng bằng Delta. Tiến sĩ Michael Ryan, giám đốc điều hành chương trình y tế khẩn cấp của WHO nói rằng.
Dữ liệu sơ bộ cho thấy biến chủng Omicron không gây ra các triệu chứng nặng hơn cho người bệnh khi nhiễm.
So với biến chủng Delta hay các chủng virus trước.
Các nhà khoa học thuộc nhóm cố vấn khoa học các trường hợp khẩn cấp và nhóm khoa học về mô hình đại dịch cúm.
Đã đưa ra cảnh báo về tình hình COVID-19 tại Anh.
Các chuyên gia cho rằng Omicron có thể trở thành biến chủng trội ở Anh vào cuối tháng này.
Kể cả ở kịch bản ít tồi tệ nhất, làn sóng COVID-19 mới do Omicron gây ra có thể kéo theo 175.000 người nhập viện.
Và 25.000 người tử vong vì COVID-19 ở Anh trong giai đoạn từ ngày 1 tháng 12 năm 2021 đến ngày 30 tháng 4 năm 2022.
Ở kịch bản tồi tệ nhất, số ca tử vong do COVID-19 ở Anh có thể tăng 75.000 người trong vòng 5 tháng tới.
Cảnh báo trên được đưa ra trong bối cảnh Anh tiếp tục ghi nhận hàng chục nghìn ca mắc COVID-19 mới mỗi ngày.
Số ca nhiễm biến chủng Omicron.
Cũng bắt đầu tăng nhanh kể từ khi Anh phát hiện ca đầu tiên hồi cuối tháng trước.
Theo số liệu của cơ quan y tế Anh, trong ngày 11 tháng 12, nước này có thêm 633 ca nhiễm Omicron mới.
Nâng tổng số người nhiễm biến chủng siêu đột biến này tại Anh lên gần 2.000 ca.
Bộ trưởng Y tế Anh Sajid Javid cho biết giới chức nước này ước tính số ca Omicron thực tế cao hơn 20 lần so với báo cáo.
Nếu vậy, Anh có thể đã có hàng chục nghìn ca nhiễm Omicron cùng ngày.
Anh ghi nhận hơn 54 ca COVID-19 mới và 132 ca tử vong.
Tiến sĩ Nick Davies thuộc Trung tâm về bệnh truyền nhiễm và lập mô hình tại London cho biết, đây là những dự đoán ban đầu.
Nhưng nó cho thấy Omicron đang trên đà vượt Delta bằng cách né miễn dịch do vaccine tạo ra.
Nếu xu hướng này tiếp diễn, Omicron sẽ có thể chiếm một nửa số ca nhiễm mới ở Anh vào cuối tháng 12 này.
Nghiên cứu của nhóm chuyên gia cũng chỉ ra, tiêm vaccine mũi tăng cường giúp làm tăng mức độ bảo vệ trước biến chủng Omicron.
Giúp giảm nguy cơ bệnh nặng hay tử vong.
Các chuyên gia khuyến cáo giới chức Anh nên tăng cường các biện pháp kiểm soát dịch như hạn chế các sự kiện đông người trong môi trường khép kín.
Đóng cửa các cơ sở giải trí, hạn chế hội họp đông người, khuyến khích làm việc tại nhà.
Theo họ, các biện pháp này có thể giúp Anh tránh được 53.000 ca nhập viện và 7.600 ca tử vong.
Trong khi đó, giáo sư Paul Hunter thuộc Đại học Đông Anglia cho rằng các dự đoán vẫn chỉ là dự đoán.
Một yếu tố mấu chốt là mức độ nghiêm trọng của Omicron so với Delta.
Mặc dù chúng ta vẫn cần vài tuần nữa để khẳng định chắc chắn.
Nhưng các tín hiệu từ Nam Phi cho thấy Omicron gây triệu chứng ít nghiêm trọng hơn Delta.
Chuyên gia này nhận định thêm, nếu Omicron thực sự ít nghiêm trọng hơn.
Các mô hình dự đoán này đang thổi phồng số ca nhập viện và tử vong.
Về phía chính phủ Anh, Thủ tướng Boris Johnson hồi đầu tuần đã thông báo triển khai kế hoạch B.
Với các biện pháp hạn chế nghiêm ngặt hơn để kiềm chế sự lây lan của Omicron.
Kế hoạch B yêu cầu người dân chuyển sang hình thức làm việc từ xa.
Đeo khẩu trang ở nơi công cộng và sử dụng hộ chiếu vaccine.
Theo Tuổi Trẻ, báo De Telegraaf Hà Lan đưa tin.
Cảnh sát nước này vừa phát hiện đường dây chuyên cung cấp virus SARS-CoV-2 đựng trong lọ thủy tinh.
Và được vận chuyển qua biêu điện cho những khách hàng chống vaccine ngừa COVID-19.
Lực lượng cảnh sát Hà Lan đã bắt giữ một người đàn ông đứng sau trang web xuyên bán virus SARS-CoV-2.
Cho những vị khách muốn tự lây nhiễm nhằm có được chứng nhận phục hồi sau mắc COVID-19.
Bằng cách này, những người chống việc tiêm vaccine.
Ngừa COVID-19 ở Hà Lan có thể tự do tham gia các sự kiện đông người.
Bao gồm cả hộp đêm mà không cần tiêm ngừa.
Báo The West Australian trích báo cáo của lực lượng cảnh sát Hà Lan cho biết.
Người đàn ông này đã cung cấp virus SARS-CoV-2 dưới dạng kit xét nghiệm với giá 33,5 euro, khoảng 900.000 đồng.
Không những vậy, người đàn ông này còn quảng cáo rằng virus của ông vẫn còn mới.
Và cam kết có đủ các biến chủng mới nhất.
Trao đổi với hãng tin ANP ở Hà Lan, người phát ngôn của lực lượng cảnh sát Hà Lan cho biết.
Chúng tôi cần điều tra thêm để biết liệu ông ấy đã bán bao nhiêu lọ.
Và chúng có thật sự có tác dụng hay không trước khi ký lệnh bắt giữ chính thức.
Trong bối cảnh đại dịch COVID-19 diễn biến phức tạp tại Hà Lan.
Chính phủ nước này đang áp lệnh phong tỏa một phần đối với cửa hàng và nhà hàng.
Bao gồm cả hộp đêm và quán cà phê.
Các cơ sở kinh doanh phải tuân thủ các biện pháp nghiêm ngặt.
Người dân bị bắt buộc đeo khẩu trang và yêu cầu người trên 13 tuổi xuất trình.
chứng nhận tiêm chủng hoặc phục hồi sau mắc covid mười chín
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé